Sáng nay, đoàn công tác của Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an do Đại tướng Tô Lâm.
Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ trưởng Bộ Công an làm trưởng đoàn.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Lạng Sơn về tình hình quán triệt triển khai các chủ trương.
Nghị quyết, chỉ thị của Trung ương về công tác phối hợp lãnh đạo, chỉ đạo thực hiện nhiệm vụ.
Đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân, phục vụ nhiệm vụ ổn định chính trị.
Và phát triển kinh tế, văn hóa xã hội trên địa bàn tỉnh Lạng Sơn.
Tiếp và làm việc với đoàn có đồng chí Nguyễn Quốc Đoàn, Ủy viên Trung ương Đảng, Bí thư Tỉnh ủy Lạng Sơn.
Nhận thức sâu sắc vai trò, vị trí của công tác đảm bảo an ninh trật tự.
Những năm qua, Đảng ủy Công an Trung ương, Bộ Công an và Tỉnh ủy.
Ủy ban nhân dân tỉnh Lạng Sơn đã thường xuyên phối hợp trao đổi để thống nhất trong lãnh đạo chỉ đạo.
Thực hiện nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an nhân dân gắn với phát triển kinh tế, văn hóa xã hội.
Qua đó, công tác đảm bảo an ninh trật tự và xây dựng lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn đã đạt được nhiều kết quả quan trọng, tích cực.
Nổi bật, tình hình an ninh chính trị trên địa bàn tỉnh cơ bản ổn định, quốc phòng an ninh được giữ vững.
Công an tỉnh đã tập trung triển khai quyết liệt đồng bộ các biện pháp nhằm bảo vệ tuyệt đối an ninh an toàn các địa bàn chiến lược.
Nắm chắc tình hình, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống, bảo vệ vững chắc đường biên giới, làm tốt công tác đảm bảo an ninh tôn giáo, dân tộc.
Triển khai các biện pháp nhằm kiềm chế, kéo giảm tội phạm, không để hình thành băng ổ nhóm tội phạm có tổ chức.
Tỷ lệ khám phá các vụ án hình sự đều đạt, vượt chỉ tiêu Quốc hội giao.
Đặc biệt, Lạng Sơn là địa phương rất quyết liệt, triển khai thực hiện có hiệu quả nghị quyết 12 của Bộ Chính trị.
Sớm phê duyệt đề án và ban hành nghị quyết của Ban Thường vụ Tỉnh ủy để đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an tỉnh Lạng Sơn.
Thật sự trong sạch, vững mạnh, chính quy, tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Trong đó, xác định đề án do tỉnh ủy trực tiếp ban hành nhằm nâng cao hiệu lực, hiệu quả, đảm bảo khả thi trong quá trình tổ chức thực hiện.
Từ những kết quả đáng ghi nhận đã đạt được, Bộ trưởng Tô Lâm cũng nhấn mạnh, Tỉnh ủy Lạng Sơn cần đặc biệt quan tâm.
Chú trọng công tác đảm bảo quốc phòng an ninh, giữ vững ổn định chính trị, trật tự an toàn xã hội, chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm.
Xây dựng xã hội trật tự, kỷ cương, an toàn, lành mạnh, phấn đấu mỗi xã phường không có tội phạm hình sự, không có tội phạm ma túy.

xây dựng xã hội trật tự kỷ cương an toàn xã hội chú trọng công tác phòng ngừa tội phạm xây dựng xã hội trật tự kỷ cương an toàn xã hội
Tin báo tội phạm và kiến nghị khởi tố, nâng cao hiệu lực hiệu quả công tác quản lý nhà nước về an ninh trật tự gắn với thủ tục hành chính và công tác xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Tiếp tục quan tâm lãnh đạo chỉ đạo quyết liệt, có hiệu quả đề án 06 của chính phủ, góp phần nâng cao chất lượng quản trị xã hội, tiến tới xây dựng chính phủ số, kinh tế số.
Cùng với đó là các giải pháp xóa đói giảm nghèo, tiếp tục thực hiện chính sách an sinh xã hội. Bộ Công an sẽ đồng hành và có sự hỗ trợ thiết thực đối với người dân có hoàn cảnh khó khăn, đồng bào ở vùng sâu, vùng xa.